Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19, đặc biệt là xuất hiện tình trạng người dân ra đường đông hơn khi vẫn đang trong thời gian giãn cách xã hội, gây nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Ngày 15 tháng 8, Công an thành phố Hà Nội đã tăng cường thêm 6 tổ liên phòng đặc biệt tuần tra kiểm soát, xử lý các trường hợp vi phạm về giãn cách xã hội.
Tổ công tác đặc biệt thực hiện nhiệm vụ trên tuyến đường Nguyễn Trãi, Thanh Xuân, Hà Nội.
Nếu mà người dân ra ngoài không cần thiết là thật sự là một nguy cơ rất là lớn đối với cái dịch bệnh. Cần có những tổ công tác này để kiểm soát chặt chẽ việc người dân ra ngoài đường nếu thật sự không có việc gì cần thiết.
Hà Nội quyết định thành lập thêm 6 tổ công tác, trong đó có thành viên nhiều đơn vị thuộc công an thành phố.
Các tổ công tác sẽ tập trung kiểm tra công tác tuần tra kiểm soát của các đơn vị cơ sở, đồng thời sẵn sàng tiếp ứng các chốt trên địa bàn thành phố khi cần hỗ trợ của lực lượng cảnh sát 113.